Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn đã xảy ra vào tối qua tại tuyến đường Điện Biên Phủ của thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm trên, ba xe ô tô cá nhân đang lưu thông trên tuyến đường Điện Biên Phủ.
Khi chuẩn bị đến ngã ba Phạm Nhữ Tăng, Điện Biên Phủ thì bất ngờ xảy ra va chạm liên hoàn với 4 xe máy.
Mặc dù vụ việc diễn ra trong thời điểm số lượng phương tiện lưu thông đông đúc.
Nhưng rất may là không có thiệt hại nặng nề về con người.
Nhận được thông tin, công an quận Thanh Khê đã khẩn trương có mặt đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Và điều tiết giao thông phục vụ cho việc khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.